Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế.
Tính đến 7 giờ sáng nay ngày 14 tháng 2, trên thế giới đã ghi nhận 65.213 người mắc bệnh.
Trong đó tại Trung Quốc đại lục là 64.627 người, số người tử vong là 1.486 người.
Trong đó tại Trung Quốc đại lục là 1.483 người.
Và Nhật Bản cũng vừa xác nhận ca tử vong đầu tiên do nhiễm COVID-19 tại nước này.
Đó là một bệnh nhân là một cụ bà người Nhật 80 tuổi.
Theo thông báo của Bộ Y tế Nhật Bản, bệnh nhân này có triệu chứng mệt mỏi từ ngày 22 tháng 1.
Sau đó đã nhập viện vào ngày 1 tháng 2, nhưng đến ngày 12 tháng 2 thì khó thở nghiêm trọng và tử vong vào ngày 13 tháng 2.
Qua xét nghiệm, người này được xác nhận đã nhiễm COVID-19.
Được biết, cụ bà này không hề đi du lịch nước ngoài trong thời gian vừa qua.
Đây là trường hợp đầu tiên nhiễm COVID-19 tử vong tại Nhật Bản và là trường hợp thứ ba tử vong ngoài Trung Quốc đại lục.
Tính đến ngày 13 tháng 2, Nhật Bản đã phát hiện 248 trường hợp nhiễm COVID-19.
Trong đó có 218 người trên du thuyền Diamond Princess.
Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo cho biết nước này sẽ đưa ra các biện pháp khẩn cấp trị giá 15,4 tỷ yên.
Để chống lại sự lây lan của dịch COVID-19.
Giới chức Nhật Bản cũng tái khẳng định rằng Olympic và Paralympic Tokyo 2020 sẽ không bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh này.